Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thống nhất đề xuất của Sở Xây dựng và Viện Quy hoạch Xây dựng thành phố.
Về phương án điều chỉnh quy hoạch đối với bãi tắm, đường xuống biển và lối đi công cộng dọc bờ biển.
Trước khu du lịch sinh thái Nam Ô thuộc địa bàn quận Liên Chiểu.
Cụ thể, khu vực phía bắc gành Nam Ô từ mực nước biển lùi 50 mét, thiết lập đường ranh giới bảo vệ bờ biển.
Và điều chỉnh ranh giới dự án lùi vào sau đường ranh giới bảo vệ bờ biển.
Tổ chức ba lối xuống biển và làm công viên, quảng trường phục vụ công cộng tại vị trí đầu đường Nguyễn Tất Thành.
Nối dài, vị trí lăng Ngư Ông và miếu Âm Hồn, vị trí miếu Bà Liễu Hạnh ra gành Nam Ô với tổng diện tích 260.000 m2.
Trong khi đó, diện tích quy hoạch đã phê duyệt trước đây là hơn 366.000 m hai.
Ngoài ra, một số bãi tắm thuộc quận Ngũ Hành Sơn, Sơn Trà do các doanh nghiệp đầu tư cũng đã được xem xét mở lối đi.
việc điều chỉnh quy hoạch đã tạo được sự đồng thuận